Dân từ khu vực này. Đặc biệt Israel, theo sau là Nhật Bản đã tuyên bố cấm nhập cảnh với người nước ngoài.
Tuy nhiên, liệu chừng đó đã đủ? Thực tế cho thấy biện pháp này là cần thiết ở thời điểm hiện tại.
Song, chưa đủ để ngăn chặn Omicron nói riêng và biến thể mới của SARS-CoV-2 trong tương lai.
Ngay sau khi thông tin về Omicron xuất hiện, nhiều quốc gia đã cân nhắc đóng cửa biên giới.
Sau bài học đắt giá từ biến thể Delta, các chính phủ đã nhận thức rõ cần triển khai biện pháp phòng dịch kịp thời.
và quyết liệt để ngăn chặn virus SARS-CoV-2 lây lan trong cộng đồng.
Phương án được lựa chọn là đóng cửa biên giới với những nước đang bùng dịch và tiếp tục theo dõi tình hình.
Liệu rằng biện pháp này có thực sự hiệu quả? Chỉ thời gian mới có thể trả lời.
Song tính đến hiện nay, nó chưa thể ngăn bước tiến của Omicron, vốn lây lan nhanh gấp 5 lần so với chủng Delta vẫn đang phổ biến trên thế giới.
Viện Y tế Công Quốc gia RIVM của Hà Lan ngày 30 tháng 11 cho biết đã tìm thấy Omicron trên hai mẫu xét nghiệm vào ngày 19 và ngày 23 tháng 11.
Sớm hơn ít nhất một tuần so với thời điểm.
Nam Phi đưa ra cảnh báo, dù chưa rõ những người này có đặt chân đến quốc gia trên hay không.
Trước đó, Hà Lan cho rằng ca nhiễm biến thể mới đầu tiên là 14 người trên hai chuyến bay từ Nam Phi vào ngày 26 tháng 11.
Tương tự, Anh, Đức và Italy đều phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron.
Hiện nay, Liên minh châu Âu EU đã ghi nhận ít nhất 42 trường hợp như vậy.
Nhật Bản đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên là một nhà ngoại giao Namibia.
Được xác định dương tính với SARS-CoV-2 tại sân bay Narita, gần Tokyo khi nhập cảnh vào ngày.
Trong khi đó, Australia đang tích cực truy vết một du khách nước ngoài mắc biến thể Omicron.
Đã đến đất nước chuột túi trước lệnh hạn chế nhập cảnh và từng dành nhiều thời gian mua sắm tại Sydney.
Như vậy, đến ngày 30 tháng 11, Omicron đã có mặt tại 16 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ở tất cả các châu lục, tập trung ở Johannesburg, thành phố lớn nhất của Nam Phi.
Và Pretoria, thủ đô hành chính nước này.
Có thể thấy dù đã nhanh chóng triển khai nhiều chính sách quyết liệt.
Từ hạn chế nhập cảnh với quốc gia bùng phát dịch.
Tới đóng cửa biên giới hoàn toàn.
Nhiều chính phủ đã không thể ngăn cản sự xuất hiện của Omicron trên lãnh thổ.
Đặc biệt không loại trừ nguy cơ biến thể mới của SARS-CoV-2.
Đến từ công dân không thuộc danh sách quốc gia bị hạn chế nhập cảnh.
Dù đã nhanh chóng triển khai nhiều chính sách quyết liệt.
Từ hạn chế nhập cảnh với quốc gia bùng phát dịch.
Tới đóng cửa biên giới hoàn toàn.
Nhưng chính phủ đã không thể ngăn cản sự xuất hiện của Omicron trên lãnh thổ.
Trong bối cảnh đó, thế giới cần làm gì?
Đóng cửa biên giới, ngăn chặn sự lây lan của Omicron trong cộng đồng.
Cần là bước đầu tiên, nhưng không nên là cuối cùng.
Các chính phủ cần tăng cường phòng chống dịch.
Mở rộng xét nghiệm và nguồn lực về y tế công cộng.
Chuẩn bị cho trường hợp xấu nhất.
Đặc biệt, các quốc gia cần đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Cho mọi tầng lớp trong xã hội, không phân biệt giới tính, độ tuổi hay màu da.
Trong khi nhiều quốc gia đã mở rộng đối tượng tiêm chủng sang trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi. Tốc độ tiêm chủng tại một số nước khác.
Lại đang có dấu hiệu chậm lại, phần vì khan hiếm vaccine COVID-19, phần vì tâm lý bài vaccine trong một bộ phận người dân còn lớn.
Cuối cùng đã đến lúc thế giới cần chung tay.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng tại các nước đang phát triển.
Đặc biệt là khu vực châu Phi với tỷ lệ phủ vaccine thấp.
Theo Washington Post, đến nay châu Phi chỉ mới tiêm đầy đủ cho 77 triệu người.
Tương đương 6 dân số.
Chỉ có 5 quốc gia của lục địa này chiếm ít hơn 10% dân số.
Dự kiến đạt mục tiêu tiêm chủng đầy đủ cho 40% dân số.
Tuy nhiên, câu chuyện không chỉ nằm ở nguồn.
Cung vaccine kháng hiếm.
Theo ông Ron Qualen, đại diện phụ trách vấn đề COVID-19.
Tại công ty bảo hiểm sức khỏe Discovery.
Vấn đề này còn nằm ở sự do dự của người dân về tác dụng của vaccine.
Đặc biệt là trước biến thể Omicron.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe yếu và khó khăn trong việc trữ đông vaccine covid mười chín.
Nhất là Pfizer, BioNTech.
Điều này là cần thiết bởi theo chuyên gia.
Sự bất bình đẳng lớn về vaccine khiến người dân của các nước đang phát triển.
Chưa được tiêm phòng đã tạo điều kiện để SARS-CoV-2 đột biến và lây lan.
Với cách tiếp cận quyết liệt, toàn diện và đồng bộ.
Thế giới có quyền lạc quan về chiến thắng trước đại dịch COVID-19.
Dù đó có là biến thể Delta hay Omicron của SARS-CoV-2.
Tại Việt Nam đến nay, qua giám sát dịch tễ của virus SARS-CoV-2.
Bộ Y tế hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín với biến chủng mới Omicron.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín trong nước.
và đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới Omicron.
Từ các nước quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch covid mười chín.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen.
Các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Đồng thời, Bộ Y tế đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo.
Tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi từ các quốc gia như Nam Phi.
Và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi về từ các quốc gia trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với WHO và các cơ quan đầu mối quốc gia.
Thực hiện điều lệ y tế quốc tế để thông tin kịp thời về các biến chủng SARS-CoV-2.
Để đưa ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Vaccine ngừa covid mười chín vẫn có tác dụng.
Tất cả các loại vaccine hiện có ở Anh.
Đều hoạt động bằng cách giúp hệ thống miễn dịch nhận biết và chống lại protein gai của virus.
Bộ phận chính mà virus sử dụng để xâm nhập tế bào con người.
Omicron có hơn 30 đột biến trong protein gai.
Trong đó có 10 đột biến ở bộ phận gọi là vùng liên kết thụ thể RBD.
Vùng này giúp virus liên kết với thụ thể ACE2 của tế bào người và vùng tận cùng N, NTD.
Còn Delta có hai đột biến trên RBD.
Bất chấp sự biến đổi của virus, sẽ vẫn có những khu vực mà kháng thể và tế bào T.
Một dạng tế bào miễn dịch.
Có nhiệm vụ chủ yếu là phát hiện và tiêu diệt các tế bào mầm bệnh hoặc nhiễm bệnh.
Được phát triển sau khi tiêm phòng hoặc sau khi bệnh nhân khỏi bệnh, hoạt động để chống lại mầm bệnh.
Danny Amann, giáo sư miễn dịch học tại Đại học Imperial College London cho biết.
Theo một số thông tin mà chúng tôi ghi nhận được từ Nam Phi, biến thể Omicron không quá nghiêm trọng.
Và hầu hết những người phải đến bệnh viện điều trị là những người chưa được tiêm phòng.
Và như vậy, vaccine ngừa COVID-19 dường như vẫn còn hiệu quả.
Tế bào T sẽ nhận biết và tấn công các tế bào nhiễm virus.
Đồng thời hướng dẫn tế bào B sản sinh kháng thể để chống lại nguy cơ mà chúng đang phải đối mặt.
Chuyên gia Danny lưu ý, tất cả chúng ta đều nghĩ rằng tế bào T có thể nhận ra sự khác biệt giữa các biến thể.
Và tạo ra hàng rào ngăn cản virus, vì thế có thể cung cấp một số biện pháp bảo vệ.
Câu hỏi đặt ra là khả năng bảo vệ sẽ mạnh mẽ đến đâu?
Tất cả những người đã được tiêm hai mũi đều có thể bị nhiễm biến thể Delta.
Mặc dù khả năng này thấp hơn khoảng 3 lần so với những người chưa được tiêm phòng.
Quan trọng hơn, những người đã tiêm có nguy cơ tử vong thấp hơn 9 lần nếu họ bị mắc bệnh.
Giáo sư Paul Morgan, nhà miễn dịch học tại Đại học Cardiff cho biết.
Tôi nghĩ rằng việc suy giảm khả năng miễn dịch thay vì mất hoàn toàn khả năng miễn dịch là điều có thể xảy ra.
Ông nhấn mạnh, mặc dù một số kháng thể và tế bào T được tạo ra để chống lại biến thể cũ của virus.
Sẽ không có hiệu quả với biến thể mới, nhưng chắc chắn vẫn có những kháng thể khác phát huy tác dụng.
Do vậy, việc tăng cường sự bảo vệ bằng cách mở rộng khả năng tiếp cận với mũi vaccine thứ ba là một ý tưởng hay.
Nếu một nửa hoặc 2 phần 3 hệ thống miễn dịch không đạt hiệu quả và bạn chỉ còn một nửa còn lại.
Thì việc tiêm mũi bổ sung là điều cần thiết, chuyên gia này nhấn mạnh.
David Matthews, giáo sư virus học tại Đại học Bristol nhận xét rằng.
Đối với những người đã được tiêm hai mũi vaccine và từng bị nhiễm biến thể Delta.
Nhưng đã hồi phục khả năng hình thành phản ứng miễn dịch hiệu quả chống lại các biến thể mới sẽ rất cao.
Một khi cơ thể quen với việc chiến đấu với cả chủng virus cũ và chủng virus mới.
Thì phản ứng của tế bào T sẽ rất rộng.
Nó không chỉ chống lại được các protein gai ban đầu.
Mà còn đối phó được với những protein gai đột biến của virus.
Điều đó là vô cùng hữu ích.
Chuyên gia Matthews đánh giá, hiện giờ lo lắng lớn nhất là đối với những người chưa được tiêm phòng.
Nếu Omicron có khả năng lây lan mạnh mẽ hơn biến thể Delta.
Thì nó sẽ dễ dàng tìm đến những người chưa được tiêm chủng và khiến họ phải nhập viện.
Điều này chắc chắn sẽ gây áp lực đối với hệ thống y tế.
Khi các bệnh viện quá tải, tất yếu các quốc gia sẽ phải thực hiện biện pháp tái phong tỏa.
Vậy theo chuyên gia, những người nào đã từng tiêm vaccine COVID-19 sẽ có khả năng ngừa được biến chủng mới?
Đồng nghĩa với việc sẽ làm giảm tải áp lực cho nền y tế của những quốc gia đang bị đại dịch COVID-19 càn quét.